Liên quan kiến nghị của Tổng cục Đường bộ Việt Nam về việc giấy phép lái xe quá hạn tại các địa phương thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Chính phủ.
Bộ Giao thông Vận tải đã đồng ý sẽ có thêm một tháng để thực hiện việc đổi hay là cấp lại giấy phép lái xe.
Cụ thể, để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong và sau thời gian thực hiện giãn cách xã hội đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch COVID-19.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải chấp thuận để người có giấy phép lái xe quá hạn có thông báo xác nhận hồ sơ đăng ký.
Đổi giấy phép lái xe hợp lệ được phép điều khiển phương tiện tham gia giao thông trong thời gian giãn cách xã hội và sau 10 ngày kể từ khi kết thúc giãn cách xã hội.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cũng kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải cho phép người có giấy phép lái xe quá hạn sử dụng.
Có giấy xác nhận đã cư trú tại địa phương trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội được phép đổi hoặc sát hạch lại lý thuyết trong thời gian một tháng kể từ khi kết thúc giãn cách xã hội theo quy định tại thông tư số 12.
Ngày hết hạn sử dụng của giấy phép lái xe làm căn cứ thực hiện thủ tục hành chính đổi, cấp lại được tính bằng ngày hết hạn ghi trên giấy phép lái xe.